Thông tin chúng tôi mới nhận được, khoảng 10 giờ 20 phút trưa ngày hôm nay, trước cửa hàng xăng dầu số 326 đường Bến Vân Đồn.
Quận 4 tp hcm đã xảy ra vụ ẩu đả giữa hai thanh niên làm cả hai phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Thời điểm trên, người dân phát hiện hai thanh niên khoảng 30 tuổi chạy trên hai xe gắn máy đến trước cửa hàng xăng dầu số 326 đường Bến Vân Đồn.
Thì cả hai dừng lại tranh cãi, sau đó hai bên dùng hung khí lao vào đâm chém đối phương.
Khi mọi người chạy đến can ngăn thì cả hai đã gục ngã bên vũng máu và phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê nguy kịch.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 4 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
lấy lời khai các nhân chứng. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an làm rõ.